Không có ý định tham gia vào phản ứng quân sự của Israel và muốn được Israel thông báo trước về các hành động.
Đặc biệt nếu cuộc tấn công có thể gây ra hậu quả tiêu cực cho người Mỹ trong khu vực.
Mỹ và các đồng minh châu Âu đã tăng cường nỗ lực gây sức ép với Israel.
Buộc nước này kiềm chế sau khi bị Iran tấn công chưa từng có vào cuối tuần qua.
Đồng thời cam kết sẽ áp dụng các biện pháp trừng phạt cứng rắn với Iran.
Mới đây, Bộ trưởng Tài chính Mỹ Janet Yellen cho biết.
Nước này sẽ phối hợp với các đồng minh và thông qua các biện pháp trừng phạt trong những ngày tới.
Để tiếp tục áp đặt lên Iran.
Bà Yellen cho hay.
Chúng tôi không nói trước các công cụ trừng phạt.
Nhưng trong các cuộc thảo luận, chúng tôi tiếp tục bàn bạc tất cả các lựa chọn nhằm ngăn chặn tài trợ cho Iran.
Bộ Tài chính Mỹ đang nỗ lực tranh thủ sự hỗ trợ của Trung Quốc.
Các đối tác trong nhóm các nền kinh tế phát triển hàng đầu thế giới G7.
Và các nhà cung cấp lớn khác trên toàn cầu để làm suy giảm hoạt động xuất khẩu dầu của Iran.
Ngăn chặn Iran có được các thiết bị vi điện tử cần thiết để sản xuất máy bay không người lái.
Theo bà Yellen, trước đó Bộ Tài chính Mỹ và Ngoại giao Mỹ đã có hành động ngăn chặn hành vi của Iran.
Thông qua làm giảm khả năng xuất khẩu dầu của nước này.
Còn theo Thủ tướng Anh Sunak, G7 đã và đang nghiên cứu một gói biện pháp phối hợp chống Iran.
Italy, nước đang giữ chức chủ tịch G7, cho rằng các biện pháp trừng phạt mới sẽ nhằm vào các cá nhân.
Trong khi đó, quan chức phụ trách chính sách đối ngoại của Liên minh châu Âu Josep Borrell cũng thông báo rằng.
EU đang tìm cách mở rộng các biện pháp trừng phạt Iran sau khi một số quốc gia thành viên yêu cầu.
Ông nhấn mạnh: "Tôi sẽ đề nghị cơ quan hành động đối ngoại bắt đầu các công việc cần thiết liên quan đến các lệnh trừng phạt này."
Theo ông Borrell, đề xuất này sẽ mở rộng chế độ trừng phạt để ngăn Iran giao vũ khí cho cả các lực lượng thân Iran ở Trung Đông.
Đức, Pháp và một số thành viên EU khác đã công khai ủng hộ đề xuất này.
Thông tin về các biện pháp trừng phạt xuất hiện trong bối cảnh các nước phương Tây lo ngại.
Hành động trả đũa của Israel có thể đẩy khu vực vào cuộc chiến tranh lớn hơn.
Có thể lôi kéo họ vào cuộc, đồng thời khiến quốc tế ngày càng giảm ủng hộ Israel.
Các quan chức cấp cao Israel đã tuyên bố sẽ đáp trả Iran.
Nhưng cũng cam kết sẽ xem xét quan điểm của Mỹ và các đồng minh khác.
Thủ tướng Anh Rishi Sunak vừa qua cũng đã trao đổi với người đồng cấp Israel Benjamin Netanyahu.
Trong cuộc điện đàm vào tối 16 tháng 4.
Leo thang hơn nữa sẽ chỉ làm khu vực thêm bất ổn, đây là thời điểm cần bình tĩnh.
Trước đó, ngày 15 tháng 4, một quan chức Israel cho biết sau cuộc họp nội các chiến tranh Israel.
Rằng Israel sắp phản ứng.
Với cuộc tấn công của Iran và các quan chức đã xem xét một số lựa chọn ngoại giao cũng như quân sự.
Mỹ và các đồng minh đã hỗ trợ Israel đánh chặn phần lớn máy bay không người lái và tên lửa mà Iran phóng vào nước này.
Nhưng trong cuộc điện đàm ngày 13 tháng 4, Tổng thống Joe Biden đã nói với Thủ tướng Israel.
Benjamin Netanyahu rằng Mỹ sẽ không tham gia vào các hoạt động tấn công chống Iran.
Ngày 14 tháng 4, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres nói tại cuộc họp của Hội đồng Bảo an.
Tôi kêu gọi tất cả các bên kiềm chế tối đa để tránh hành động nào có thể.
Dẫn đến đối đầu quân sự lớn trên nhiều mặt trận ở Trung Đông.
Ông Gilad Erdan, đại sứ Israel tại Liên Hợp Quốc nhấn mạnh rằng Israel có quyền hợp pháp để trả đũa.
Và thế giới không thể chấp nhận việc không hành động.
Về phần mình, phái đoàn thường trực của Iran tại Liên Hợp Quốc cảnh báo.
Nếu chính quyền Israel phạm phải một sai lầm khác, Iran sẽ đưa ra phản ứng nghiêm trọng hơn nhiều.
Phái đoàn Iran tại Liên Hợp Quốc tuyên bố rằng hành động quân sự của nước này chống Israel.
Là dựa trên điều 51 của Hiến chương Liên Hợp Quốc.
Trước đó, Iran đã tiến hành vụ tấn công đêm 13 tháng 4 bằng 300 máy bay không người lái và tên lửa.
Vụ việc nhằm đáp trả vụ tấn công đại sứ quán Iran tại Syri cách đây 2 tuần mà Iran cho rằng Israel đã thực hiện.
Các vụ việc này đánh dấu bước leo thang nguy hiểm mới tại Trung Đông.
Trong bối cảnh chảo lửa này đang nóng lên từng ngày.
Trong diễn biến liên quan, ngày 15 tháng 4, Tổng Giám đốc Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA.
Rafael Grossi cho biết Iran đã tạm thời đóng cửa các cơ sở hạt nhân vì cân nhắc yếu tố an ninh.
Sau cuộc tấn công ồ ạt chưa từng có của Iran bằng máy bay không người lái và tên lửa hành trình.
Tên lửa đạn đạo nhằm vào Israel. Tổng tham mưu trưởng lực lượng phòng vệ Israel.
Trung tướng Herzi Halevi nhấn mạnh nước này sẽ đáp trả phù hợp.
Hãng tin Reuters dẫn nguồn tin chính phủ Israel cho biết thêm.
Thủ tướng Benjamin Netanyahu vừa qua đã triệu tập nội các chiến tranh lần thứ hai.
Trong vòng chưa đầy 24 giờ để cân nhắc cách phản ứng trước cuộc tấn công trực tiếp lần đầu tiên.
Từ lãnh thổ Iran vào Israel.
Về phần mình, ông phát biểu trên truyền hình nhà nước, Thứ trưởng Ngoại giao Iran Ali Bagheri Kani cho rằng.
Nếu Israel chấp nhận câu trả lời mà họ nhận được vào tối ngày 13 tháng 4.
Cuộc tấn công của Iran, Tehran sẽ không hành động gì.
Tuy nhiên, theo ông Kani, vì bất kỳ lý do gì mà Israel thực hiện hành động.
Dù nhỏ nhằm vào lãnh thổ Iran, chống lại người dân Iran, chống lại lợi ích của Iran.
Thì Israel sẽ phải đối mặt với một phản ứng quyết liệt và gay gắt.
Ông Kani nhấn mạnh, Iran sẽ không phải mất 12 đến 13 ngày mới đưa ra câu trả lời.
mà là trong vài giây.
Trước đó, Iran cáo buộc Israel không kích phá hủy tòa nhà lãnh sự trong đại sứ quán Iran.
Tại thủ đô Damas của Syri hôm 1 tháng 4, sát hại 7 sĩ quan lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran.
Trong đó có hai chỉ huy cấp cao, hành động mà tới nay Tel Aviv không thừa nhận cũng không phủ nhận.
Để trả đũa, tối ngày 13 tháng 4, Iran đã ồ ạt tấn công Israel bằng máy bay không người lái.
Tên lửa hành trình và tên lửa đạn đạo, phóng từ Iran cũng như căn cứ của Iran ở Iraq, Yemen và Liban.
Trong một video đăng trên tài khoản mạng xã hội X của Bộ Quốc phòng Israel.
Tổng tham mưu trưởng lực lượng phòng vệ Israel, Trung tướng Herzi Halevi cho biết.
Trong cuộc tấn công vào tối 13 tháng 4, Iran đã phóng hơn 350 máy bay không người lái, tên lửa hành trình và tên lửa đạn đạo.
Tuy nhiên, với sự trợ giúp của Mỹ, Anh, Pháp và Jordani, Israel đã bắn hạ 99% trong số vũ khí đó.
Cuộc tấn công vô tiền khoáng hậu của Iran vào tối 13 tháng 4 làm gia tăng lo ngại về một cuộc chiến công khai giữa nước này và Israel.
Sau đó diễn biến thành chiến tranh khu vực.
Cảnh giác trước những mối nguy hiểm, Tổng thống Mỹ Joe Biden nói với Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu rằng.
Washington sẽ không tham gia vào bất kỳ hành động trả đũa nào của Israel nhằm vào Iran.
Một quan chức Nhà Trắng thuật lại với trang Axios rằng trong cuộc điện đàm với ông Netanyahu ngày 14 tháng 4.
Tổng thống Biden nói rằng nỗ lực phòng thủ chung của Mỹ cùng các nước khác trong khu vực đã khiến cuộc tấn công của Iran gặp thất bại.
Ông Biden nhấn mạnh, các bạn đã có một chiến thắng, hãy chấp nhận chiến thắng đó đi.
Đồng thời nói rõ rằng Mỹ sẽ không tham gia bất kỳ chiến dịch tấn công nào của Israel nhằm đáp trả Iran và cũng không ủng hộ việc đó.
Theo nguồn tin nêu trên, đáp lại Thủ tướng Netanyahu nói ông hiểu điều này.
Sau đó vào hôm 15 tháng 4, người phát ngôn Hội đồng An ninh Quốc gia Nhà Trắng ông John Kirby cũng tuyên bố trong một cuộc họp báo ngắn.
Rằng Mỹ không muốn chứng kiến một cuộc chiến tranh với Iran, cũng như không muốn chứng kiến một cuộc xung đột khu vực.
Trong quan điểm tương đồng với Washington, nhiều đồng minh đối tác khác của Israel cũng lên tiếng kêu gọi Tel Aviv kiềm chế.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé